Trên mặt trận chống Covid-19, cả hệ thống chính trị, các ban bộ ngành đều căng mình chống dịch.
Trong đó có sự đóng góp không nhỏ của lực lượng y tế công an.
Với tinh thần chống dịch như chống giặc.
Mong muốn lớn nhất của các chiến sĩ khoác trên mình hai màu áo là dịch bệnh sớm kết thúc.
Khoa cấp cứu và khoa chuyển nhiễm Bệnh viện 19 tháng 8 Bộ Công an được chọn là nơi ứng phó khẩn cấp với dịch.
Quy trình giám sát phân luồng bệnh nhân tuân thủ nghiêm ngặt theo đúng quy trình hướng dẫn của Bộ Y tế.
Bệnh nhân sẽ được phân luồng theo các cái nhóm mà theo hướng dẫn của Bộ Y tế.
Và có các yếu tố liên quan đến dịch tễ nghi ngờ.
Sau đó là sau khi mà đã được phân luồng ở ngoài khu đó.
Thì sẽ có đi theo một cái đường khu cách ly để đi để vào khoa truyền nhiễm của chúng tôi.
Ngay từ khi dịch bệnh covid lây lan sang Việt Nam.
Bộ Công an đã thành lập Ban chỉ đạo phòng chống dịch bệnh COVID-19 trong Công an Nhân dân.
Các bệnh viện của Bộ Công an luôn đảm bảo trang thiết bị vật tư y tế.
Sẵn sàng tiếp đón cách ly bệnh nhân.
Và các trường hợp trở.
Về từ vùng dịch theo đúng nhiệm vụ được giao.
Lực lượng y tế công an nhân dân được chia thành nhiều tổ nhóm.
Liên tục kiểm tra tại các sân bay, cửa khẩu.
Bộ Công an thì cũng chỉ đạo các đơn vị chức năng liên quan tăng cường.
Những cái hoạt động truyền thông trong toàn lực lượng.
Và cũng đảm bảo hỗ trợ về những cái phương tiện vật tư.
Phương tiện phòng hộ cá nhân.
Rồi là thuốc men, hóa chất để phục vụ cho.

Liên quan.
Bộ Công an đã tham gia rất là tích cực.
Gần như tất cả các cái buổi họp.
Triển khai các chủ trương của ban chỉ đạo.
Chúng tôi cũng đã được gặp các đồng chí.
Để đồng hành cùng với ngành công an và các bộ ngành khác.
Rất là hy vọng là tiếp tục trong thời gian tới.
Các đồng chí vẫn tiếp tục thực hiện tốt các chỉ đạo.
Các hướng dẫn về mặt chuyên môn.
Hướng dẫn về mặt quản lý ca bệnh.
Hướng dẫn về kiểm soát nhiễm khuẩn, cách ly và tổ chức điều trị.
Nếu mà có những ca bệnh khi mà được giao.
Hoặc là tổ chức chuyển tuyến.
Theo đúng các quy định mà Bộ Y tế đã hướng dẫn.
Trước tình hình dịch bệnh ở nước ngoài.
Còn nhiều tiềm ẩn và diễn biến phức tạp.
Ban chỉ đạo phòng chống dịch Bộ Công an.
Yêu cầu các đơn vị tiếp tục đề cao cảnh giác.
Không lơ là chủ quan.
Thực hiện nghiêm túc các giải pháp phòng chống dịch.
Quán triệt sâu sắc tinh thần.
Chống dịch như chống giặc.